Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị thân mến, sau mấy ngày mưa liên tiếp cả ngày thì ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ giảm mưa, trời nắng ráo.
Thủ đô Hà Nội và hầu khắp các tỉnh nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến từ 26 đến 29 độ C.
Và người dân khu vực có thể tranh thủ thời tiết này để có thể dọn dẹp nhà cửa, phơi phóng quần áo và tận hưởng những ngày thu dễ chịu.
Thế nhưng trạng thái thời tiết khô ráo thì sẽ không duy trì lâu mà ngay vào ngày mai thôi.
Bắc Bộ và Trung Bộ sẽ bước vào một đợt mưa lớn trên diện rộng do ảnh hưởng của bão số 8, cơn bão Kompasu đang di chuyển nhanh và mạnh.
Cụ thể là vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 910 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ tâm bão.
Và dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 13 tháng 10 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 113,6 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 370 km về phía bắc đông bắc.
Và sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Tính từ vĩ tuyến 16 đến 22 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Còn ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm là cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, sẽ gió mạnh cấp 8, cấp 9, sau sẽ tăng lên cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua sẽ mạnh cấp 11, giật cấp 13, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ thì bao gồm cả huyện đảo đó là Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ sẽ có gió mạnh cấp 6.
Và từ ngày mai ngày 13 tháng 10 thì tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trong ngày và đêm nay, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Từ chiều ngày mai đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.
Vâng, như vậy đây là tình huống thiên tai nguy hiểm liên tiếp, nguy cơ bão chồng bão, lũ chồng lũ.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp ở một số địa phương.
Nhiều người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc qua khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng của bão, lũ, ngập lụt và sạt lở đất.
Và trước bối cảnh trên thì lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu công an các đơn vị địa phương triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả.
Các biện pháp ứng phó với thiên tai, dịch bệnh, đảm bảo an ninh, trật tự và an toàn về người tài sản cho nhân dân.

các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh dịch bệnh trật tự và an toàn về nhân dân